Chiều ngày 10 tháng 6 tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm 5 bị cáo trong vụ án thâu tóm đất công tại Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử đã cho cách ly bị cáo Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, trước khi xét hỏi các bị cáo là cựu tướng tá trong ngành công an.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Phan Hữu Tuấn, cựu Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo, Tổng cục 5 Bộ Công an cho biết.
Mình là người đã tuyển dụng Vũ Nhôm làm tình báo viên từ năm 2009.
Khai nhận trước tòa, bị cáo Phan Hữu Tuấn cũng cho biết bản thân có tham gia góp vốn vào hai doanh nghiệp này.
Trong đó, góp vốn 20% vào công ty xây dựng Bắc Nam 79 và 5% vào công ty cổ phần Nova Bắc Nam 79 với tên gọi khác.
Sau khi được chủ tọa giải thích, bị cáo Phan Hữu Tuấn thừa nhận các tổ chức bình phong được thành lập hoạt động không đúng với quy định pháp luật.
Kể cả quy định về tình báo cũng như luật doanh nghiệp.
Ngày mai phiên xét xử phúc thẩm sẽ được tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo còn lại.